Quý vị, sáng nay tại sân vận động tỉnh Điện Biên, Ban chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Đã tổ chức tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sự lễ tổng duyệt có các đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà cùng đại diện lãnh đạo các ban ngành trung ương và tỉnh Điện Biên.
Chương trình tổng duyệt lễ diễu binh kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ diễn ra với 7 nội dung chính trọng tâm là lễ diễu binh.
Diễu hành với sự tham gia của hơn 12 người.
Tại buổi tổng duyệt, các nội dung chương trình lễ kỷ niệm được thực hiện theo đúng kịch bản đã phê duyệt.
Buổi tổng duyệt đánh giá rút ra những kinh nghiệm trong công tác chỉ đạo để buổi lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Chính thức diễn ra vào sáng ngày 7 tháng 5 đạt kết quả cao nhất. Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, rất đông người dân du khách đã di chuyển đến sân vận động tỉnh Điện Biên.
Để chờ xem buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, trong đó có màn diễu binh diễu hành.
Thưa quý vị và bạn, như quý vị và bạn đã thấy, đã có hàng nghìn người dân của tỉnh Điện Biên.
Cũng như người dân từ khắp mọi miền Tổ quốc đã tới sân vận động tỉnh Điện Biên ngày hôm nay.
Để chứng kiến các hoạt động kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên.

Có thể nói trong những ngày này, tỉnh Điện Biên thực sự sống trong bầu không khí lễ hội.
Buổi tổng duyệt lễ kỷ niệm diễu binh, diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tâm điểm của buổi sáng mùng 5 tháng 5 đã tạo thêm không khí hào hùng trên khắp các tuyến đường của thành phố Điện Biên Phủ.
Hôm nay là 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tôi rất hạnh phúc.
Tôi được đi xem chương trình này.
Tôi rất vui và phấn khởi.
Mình cảm thấy rất là vui và rất là phấn khởi khi mà có một ngày lễ mà rất là ý nghĩa như thế này ạ.
Mình cảm thấy là rất là đông người và là người con của Điện Biên thì mình cảm thấy rất là tự hào và rất là hồi hộp.
Để mong chờ đến ngày lễ kỷ niệm mùng 7 tháng 5 ạ.
Chương trình tổng duyệt gồm 7 nội dung chính.
Lễ chào cờ, biểu diễn trống hội, trình diễn nghệ thuật, công bố quyết định đón nhận huân chương.
Khen thưởng và trọng tâm là lễ.
Diễu binh diễu hành.
Trong tối nay và ngày mai, tại tỉnh Điện Biên sẽ tiếp tục diễn ra các chương trình hoạt động văn hóa, văn nghệ, kỷ niệm đặc sắc.
Thưa quý vị, thắng lợi vang dội của chiến dịch Điện Biên Phủ là kết quả tổng hợp của nhiều yếu tố.
Trong đó có sự đóng góp quan trọng của công tác bảo đảm vũ khí trang bị.
Câu chuyện của cựu chiến binh Nguyễn Huyền, một người con của quê hương Đức Thọ Hà Tĩnh.
Sẽ giúp chúng ta phần nào hình dung được công việc của một bộ phận trong lực lượng hậu cần chiến đấu.
Góp phần làm nên chiến thắng lừng lẫy Điện Biên Phủ.
70 năm về trước, người cựu chiến binh này đã có mặt tại nơi khốc liệt nhất của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ông Nguyễn Huyên khi đó mới 21 tuổi, được giao nhiệm vụ là trợ lý quân khí thuộc Trung đoàn 209, Đại đoàn 312.
Một trong những đơn vị tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ trong suốt 56 ngày đêm.
Với công việc nhận vũ khí, tiếp thu kỹ thuật, sau đó bàn giao và phổ biến cho bộ đội.
Mặc dù không trực tiếp cầm súng chiến đấu, nhưng ông cũng phải thường xuyên làm nhiệm vụ dưới mưa bom.
Bão đạn để bảo đảm vũ khí đạn dược cho đồng đội trên tiền tuyến.
Đạn dược cho bộ đội á là trên hết, mà mình chỉ có là dẫn anh em lên đưa tháo là đưa nhanh ra ngoài đó thôi. Thì có những lúc là như thế là phải dẫm lên trên xác của đồng đội để mà đi. Thì cái đó là cái rất là cảm động và chịu cũng rất là thương anh em nhưng mà không ấy được. Do biết tiếng Pháp, ông cũng đã được cấp trên giao nhiệm vụ dẫn giải tù binh.
Ngoài ra trong chiến dịch, việc tiếp tế của địch bằng đường hàng không bị pháo binh của ta áp chế.
Nên rất nhiều đồ tiếp tế của quân địch thả vào trận địa của ta.
Ông đã cùng lực lượng bộ binh tham gia đoạt dù.
Gọi là đi chiếm dù thôi, đi đoạt dù thôi, nhưng mà thực ra là đoạt dù là bộ binh là họ làm cái nhiệm vụ đó.
Thì là mình có trách nhiệm là để một là xem nếu mà có những cái hòm đạn, đạn loại gì, là gì, là gì.
Thì là mình phân biệt ra để mà đưa cho bộ đội.
Rồi còn có những cái thứ mà nó thả dù xuống, tôi biết được tiếng Pháp.
Thì là ví dụ như cái bao mà để chỉ đường chẳng hạn, là suýt rồi chẳng hạn, là đấy là chỉ đường cho anh em này.
Đây là đường đây.
Cứ lấy đi. Hay là đấy là đồ hộp tất cả các thứ đấy đấy thì là anh em hậu cần đấy đi chuyển về.
Chiến dịch Điện Biên Phủ thắng lợi.
Với những thành tích của mình, ông đã vinh dự được kết nạp Đảng.
Sau đó ông tham gia cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Hòa bình lập lại, tiếp tục con đường binh nghiệp.
Ông công tác tại Cục Kỹ thuật Quân chủng Phòng không Không quân.
Đến khi về hưu với chức vụ là trưởng phòng radar và quân hàm đại tá.
Bảy mươi năm đã trôi qua, nhưng những phút giây chiến đấu trên chiến trường Điện Biên.
Năm xưa vẫn còn in đậm trong tâm trí của người cựu chiến binh này.
Đó là những tháng ngày đầy khó khăn, gian khổ nhưng hết sức hào hùng.
Và điều đó trở thành nguồn động lực, niềm tự hào cho thế hệ nối tiếp của ông.
Kế thừa và phát huy truyền thống, tiếp tục sự nghiệp xây dựng đất nước.